Trung ương Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường Việt Nam phối hợp với tỉnh Thái Nguyên tổ chức lễ phát động hưởng ứng giờ trái đất năm 2019 và Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Chương trình có sự tham gia của hơn 5.000 vận động viên, cán bộ, đoàn viên học sinh và nhân dân thành phố Thái Nguyên.
Với chủ đề của năm 2019 là tiết kiệm năng lượng, ứng phó biến đổi khí hậu.
Tại chương trình, nhiều hoạt động ý nghĩa thiết thực đã diễn ra như ký kết sử dụng tiết kiệm tài nguyên, năng lượng và bảo vệ môi trường.
Vận động 5.000 chữ ký, dấu vân tay, cam kết tắt ít nhất một bóng đèn trong thời gian tối thiểu 60 phút từ 20 giờ 30 đến 21 giờ 30 ngày 30 tháng 3 năm 2019. Chúng ta đã biết là giờ trái đất thì chúng ta thực hiện cái hành vi là tắt đèn và những thiết bị trong vòng 1 giờ thôi. Nhưng mà thực ra cái ý nghĩa lan tỏa.
Của nó là nó sẽ tạo thành một cái thói quen của công dân, của mọi người các lứa tuổi là những cái gì về năng lượng mà nếu không sử dụng đến thì chúng ta tiết kiệm.
Tiết kiệm đây nó vừa mang ý nghĩa kinh tế cho từng cá nhân và gia đình, nhưng tiết kiệm đây nó là một cái hành động rất là cao thượng để mà tham gia góp phần bảo vệ môi trường, ứng phó với lại biến đổi khí hậu.
Chiến dịch Giờ trái đất đã và đang lan tỏa trong cộng đồng, gia đình, người dân và xã hội.
Qua đó kêu gọi cộng đồng chung tay ứng phó với hiện tượng biến.
Khí hậu và phát triển bền vững. Đoàn thanh niên phường Thịnh Đán thì đã huy động đoàn viên thanh niên tham gia hưởng ứng cái lễ phát động ngày hôm nay, và trong cái đó là có huy động hai nội dung, là một nội dung là thi để chạy Olympic và một nội dung là về bên đoàn thanh niên là hưởng ứng giờ trái đất. Và qua chương trình này thì đoàn thanh niên phường Thịnh Đán cũng tuyên truyền sâu rộng đến đoàn viên thanh niên trong toàn phường.
Hãy tiết kiệm năng lượng, ứng phó với biến đổi khí hậu.
Gần đây thì ở trong các buổi sinh hoạt lớp cũng như là sinh hoạt dưới cờ thì nhà trường cũng như là các học sinh tiêu biểu của nhà trường đều tuyên truyền về giờ trái đất để mỗi học sinh thực hiện tốt và đúng những hành động của giờ trái đất để góp phần tiết kiệm năng lượng cho trái đất.
Ngay sau lễ phát động, khoảng 5.000 vận động viên, cán bộ, đoàn viên, học sinh và nhân dân thành phố Thái Nguyên đã tham gia ngày chạy Olympic.
vì sức khỏe toàn dân.